hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối tượng đã tiếp cận gia đình này bằng cách phụ chăm sóc con của họ sau khi sinh với giá là 150.000 đồng một ngày.
Đến 14 giờ ngày hôm sau, lợi dụng lúc gia đình cháu bé không có mặt, An đã lén lút bế cháu bé trốn về nhà mình.
Nhận được tin báo, công an thành phố Châu Đốc đã truy tìm và giải cứu an toàn cho cháu bé ngay sau đó.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình và cho biết vì ham muốn có con nhưng biết bản thân khó có khả năng sinh con nên đã chiếm đoạt cháu bé.